Những năm qua, tình trạng sạt lở bờ sông Thạch Hãn đoạn đi qua địa bàn huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị diễn ra hết sức nghiêm trọng, gây ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của nhiều hộ dân sống ven sông.
Đặc biệt trong trận mưa lớn vừa qua, nước sông từ thượng nguồn đổ về, dâng cao đã cuốn đi rất nhiều cây cối hoa màu đất đai.
Một số tuyến đường xuống dòng sông gây rất nhiều khó khăn ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Trận mưa lớn vừa qua đã gây sạt lở bờ sông nghiêm trọng, đe dọa đến cuộc sống của bà Cao Thị Cúc ở thôn Trà Liên Đông, xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Có mặt tại hiện trường, chúng tôi chứng kiến cảnh con đường dẫn vào nhà bà Cúc bị mưa lớn phá vỡ, tạo thành những hố sâu khoảng 2 mét, rộng gần 10 mét, ăn sâu vào tận sân nhà, chia cắt việc đi lại của gia đình.
Thêm vào đó, nhiều diện tích hoa màu đang vào kỳ thu hoạch cũng bị hư hại nặng.
Được biết, bà Cao Thị Cúc.
Năm nay đã 80 tuổi, sống một mình.
Trước tình trạng đó, bà Cúc đang từng ngày thấp thỏm lo âu.
Chưa là lỡ vô thấu cưới rồi, thấu nhà rồi mà không có đường đi, mà tôi chứ già rồi không có sở, không có ở.
Thì nhờ nhà nước, nhờ chính phủ để làm răng để cho gia đình có cái đường để đi, cho sợ lở nhà xuống nữa.
Thì không có đi, không có ở.
Theo thống kê của thôn Trà Liên Đông, xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, do ảnh hưởng từ trận mưa lớn vừa qua, toàn thôn có 39 hộ dân sống dọc bờ sông Thạch Hãn bị xói lở nghiêm trọng, nhiều cây cối, hoa màu, đất đá đổ ập xuống lòng sông.
Nghiêm trọng hơn, mưa lớn kéo dài cộng với nước từ thượng nguồn đổ về mạnh đã làm xói lở nhiều nhà dân, phá vỡ một số tuyến đường trong thôn và đường dẫn vào nhà của nhiều hộ dân, chia cắt việc đi lại của bà con.